Với ô nhiễm không khí, nguồn nước gần 10 năm qua, mọi sinh hoạt đảo lộn vì mùi hôi thối, nước thải thấm vào nguồn nước ngầm đã gây ô nhiễm cho những giếng đào, buộc người dân phải mua nước đóng bình về để sinh hoạt như thế này.
Với những thiệt hại về kinh tế, sức khỏe, người dân nơi đây chỉ biết kêu cứu đến các cơ quan chức năng.
Nhưng tình trạng ô nhiễm môi trường nhiều năm qua vẫn chưa có thay đổi đáng kể nào. Người dân ở đây thì nó ô nhiễm là tới là.
Đủ các kiểu về đây rồi.
Người dân chúng tôi là người nào cũng giống người nào cũng sẽ bị căn bệnh này.
Và cũng phải đau khổ như vậy.
Thậm chí bây giờ nước uống tụi tôi cũng phải mua để mà ăn uống.
Chứ giờ không dám uống nước giếng hoặc là giếng đào hay giếng khoan không cần biết.
Nhưng mà căn bệnh này là do cái trại heo này gây ra.
Bây giờ tôi chỉ cần đề nghị các cấp chính quyền làm sao.
Dời cái trại heo này đi ra khỏi nơi chúng tôi sinh sống.
Hai là trại heo này phải có trách nhiệm.
Dời chúng tôi đi nơi khác.
Có hai cái biện pháp rõ ràng.
Chứ để đây chúng tôi sẽ bị bệnh dần dần.
Nó cũng sẽ chết.
Ảnh hưởng rất nhiều như là mùi hôi nhiều.
Đến nỗi ăn uống con cái nó cũng không hợp vệ sinh nữa.
Xong rồi cả nguồn nước này.
Cả đến lúc mà ngủ mà cũng có nghe mùi luôn.
Xong em đi làm đi đâu đều.
Thu nhập rẫy ruộng của em đều là ở gần trại heo hết.
Là lúc nào em cũng nghe mùi này hết rồi.
Cả nhà em bây giờ là toàn bị bệnh viêm xoang hết luôn.
Cả đứa bé mà 2, 3 tuổi mấy nó cũng bị luôn.
Rồi đến khi đi làm hay là trồng trọt cái gì.
Bây giờ không dám xài bằng tay, bằng bao tay không.
Chứ làm cái gì cũng khó khăn.
Nó đến khi mùa nắng lên.
Mùa mưa này thì nó trôi đi còn đỡ.
Nhưng mà đến khi mùa nắng lên là bốc mùi lên rất nhiều.
Xong rồi nước, cả nguồn nước luôn.
Em cách trại heo nó không bao nhiêu xa hết.
Nó gần lắm.
Nên là cái gì cũng ảnh hưởng đến gia đình em hết luôn.
Tình trạng ô nhiễm môi trường không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt.
Mà còn ảnh hưởng nặng nề đến sản xuất hoa màu, cây cối, rau màu.
Không thể phát triển được do nhiễm độc đất và nước.
Từ chất thải của trang trại heo gây ra.
Theo tính toán, trang trại nuôi heo này bình quân mỗi ngày.
Một con heo thải khoảng 1 kg phân và nước tiểu.
Như vậy cả trang trại trên 10 con.
Mỗi ngày sẽ xả thải khoảng 10 tấn phân.
Nếu không được xử lý theo quy chuẩn kỹ thuật.
Thì ô nhiễm ngày càng nghiêm trọng.
Điều đáng nói, trong bối cảnh dịch tả châu Phi đang hoành hành.
Dư lượng thuốc bảo vệ heo tăng cao.
Thì việc xả thải ra môi trường càng nguy cơ ô nhiễm.
Và kéo theo là dịch bệnh với người dân.
Như các bệnh về đường hô hấp, mẩn ngứa ngày càng tăng cao.
Ngay từ 2011 bắt đầu đưa vào sử dụng.
Thì năm 2012 nhân dân rất bức xúc.
Một là gây ô nhiễm môi trường về mùi.
Và toàn bộ nguồn nước ở cái khu vực.
Toàn bộ cái 1/3 nhân dân thôn Bình Tiến chung sống.
Cho nên nhân dân rất bức xúc.
Kiến nghị lên Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Mặt trận Tổ quốc của xã.
Từ năm 2012 đến 2013 không giải quyết được.
Chính vì lẽ đó nhân dân bức xúc quá.
Đã về thẳng.
Phòng cảnh sát môi trường.
Nộp đơn và báo cáo.
Năm 2012, việc xả thải bắt đầu gây ô nhiễm.
Người dân gửi đơn lên Ủy ban Nhân dân xã.
Đề nghị giải quyết.
Nhưng tình hình ô nhiễm vẫn không được khắc phục.
Năm 2013, thôn tiếp tục gửi đơn lên phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Tháng 6 năm 2013, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành quyết định xử phạt chủ trại nuôi heo 310 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu trong vòng 30 ngày sau.
công ty phải khắc phục tình hình ô nhiễm môi trường
Không được xả thải trực tiếp ra môi trường.
Tuy nhiên hết thời gian quy định.
Nước thải vẫn chảy tràn lan ra khu vực lân cận.
Ảnh hưởng tới nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Bức xúc trước tình trạng này.
Năm 2014, hàng chục hộ đứng ra ngăn cản.
Không cho xe chở cám và heo của công ty lưu thông qua đường thôn.
Khi đó, giám đốc công ty An Phú Khánh.
Phải làm cam kết, khắc phục và đề nghị nhân dân cho thời gian sửa chữa hệ thống xử lý chất thải.
Tuy nhiên đến năm hai nghìn mười.
Tình hình ô nhiễm vẫn xảy ra nặng nề.
Một số hộ dân không chịu được mùi hôi thối.
Phải bỏ đi nơi khác sinh sống.
Sức khỏe và tinh thần của nhân dân bị ảnh hưởng.
Quá bức xúc.
Người dân đã đào đường không cho xe của công ty qua.
Khiến mâu thuẫn căng thẳng.
Sự việc đã được hòa giải bởi chính quyền.
Các cơ quan chức năng.
Và cả những lời hứa khắc phục của công ty.
đến năm hai nghìn mười chín
Sau nhiều lần họp.
Người dân gửi nhiều đơn lên các cấp.
Từ xã, huyện, tỉnh.
Và kiến nghị trực tiếp với đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Trong hội nghị tiếp xúc cử tri.
Nhưng tình trạng này.
Vẫn không được khắc phục.
Trại ở An Phú Khánh.
Ở Phương Minh.
Thì cũng đã xảy ra.
Nhưng trong quá trình xảy ra thì huyện đã chỉ đạo.
Các ngành như tài nguyên môi trường.
Công an và các ngành của xã.
Kết hợp để kiểm tra.
Nhưng mà ở đây có công tác kiểm tra.
Thì bảo các đồng chí là.
Chúng tôi phải đăng ký trước.
Ví dụ khoảng 3 ngày.
Ít nhất là 3 ngày theo quy định thì mới.
Kiểm tra doanh nghiệp được.
Trước đây thì nói chung là.
Khi mà mưa to gió lớn.
Thì có thể là.
Trang trại heo có thể là xả ra chứ.
Nhưng lúc đó thì.
Mình không có mặt.
Tại những cái vị trí đó.
Tôi sẽ chỉ đạo cho ngành y tế.
Phối hợp với xã.
Và các cơ quan chuyên môn của huyện.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Có nghĩa là toàn bộ các hộ dân mà nó có.
Sẽ có nếu trường hợp nó.
Có thể là phải gửi đi.
Các nơi xét nghiệm trên cao hơn.
Thì những toàn bộ chi phí đó.
Thì huyện sẽ thực hiện.
Chúng tôi không phải là người dân phải làm.
Về vấn đề ô nhiễm môi trường.
Khi mà chúng tôi đối với sở.
Là trách nhiệm được Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vào trong tác quản lý.
Thì sở đã thành lập các đoàn thanh kiểm tra.
Thường xuyên kiểm tra.
Và có cái khuyến cáo với các cái trang trại này.
Và chúng tôi.
Cũng đã xử phạt.
Thực hiện xử phạt rất là nghiêm túc.
Và báo các anh là.
Đến năm nay đó.
Thì cái hình thức mà chúng tôi phải.
Phải áp dụng.
Đó là hình thức tạm đình chỉ 6 tháng.
Để cho họ sửa lại toàn bộ cái.
Khắc phục lại những cái thiếu sót của họ.
Trong quá trình thực hiện các công trình.
Xử lý nước thải.
Thì chúng tôi cũng kiên quyết là không.
Không để cái ô nhiễm môi trường nó đánh đổi.
Cái môi trường sống của người dân.
Nên là hiện nay ủy ban cũng chỉ đạo.
Rất quyết liệt.
Và về phía ngành cũng phối hợp với các ngành.
Cùng với người dân giám sát thường xuyên.
Và có những biện pháp rất là tích cực.
Để làm sao mà.
Bắt buộc các doanh nghiệp phải chấp hành.
Nếu mà doanh nghiệp không chấp hành.
Có khi là phải thực hiện cả cái biện pháp là đóng cửa.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Hiện có khoảng 300 trại nuôi heo.
Đang hoạt động.
Trong đó có 112 trại quy mô lớn.
Nhiều trại nuôi heo.
Chưa xây đúng các công trình bảo vệ môi trường.
Như được phê duyệt, nhất là công trình.
Dẫn đến gây ô nhiễm không khí và nguồn nước.
Ghi nhận tại huyện Lộc Ninh và Bù Đốt.
Hằng ngày, các trại nuôi heo.
Xả thải ra môi trường một lượng nước lớn.
Có màu đen kịt và bốc mùi hôi thối.
Điều đáng nói.
Là nguồn nước xả thải này theo nhiều đường khác nhau.
Rồi chảy vào thượng nguồn sông Sài Gòn.
Nơi cung cấp nguồn nước.
Cho các nhà máy nước sạch ở hạ lưu.
Còn những cánh đồng lúa gần trại nuôi heo.
Cũng đang dần bị bức tử.
Vì nước thải của trại nuôi heo.
Cái từ 2 năm nay chạy heo.
Hoàn thành.
Nó xả nước.
Cái năm đầu tiên là không đáng kể, tụi em không.
Không quan tâm gì tới lắm.
Nhưng năm ngoái á.
Nó xả quá nhiều đi.
Nước tràn lan quá nhiều, đâm ra bà con.
Cái người nào mà sát mí mương này.
Là hoàn toàn mất trắng.
Khi mà mùa mưa tới.
Giông tố là cái mùi hôi thối.
Tức là cái ga xả.
Tức là nó không chịu nổi.
Dân phải đóng cửa.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là.
Hiện tượng là ruồi là nhiều.
Trong khi cam kết là tức là 300 mét.
Đối với dân.
Tức là không bao giờ có cái mùi hôi thối.
Đó là bảo đảm của cái doanh nghiệp bên trại heo.
Trong 6 tháng đầu năm 2020.
Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đã tổ chức kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đối với 48 trang trại nuôi heo.
Trên địa bàn huyện Lộc Ninh và Bù Đốt.
Đoàn kiểm tra cũng phát hiện.
Đơn vị chưa có giấy xác nhận.
Hoàn thành các công trình bảo vệ môi trường.
Phục vụ giai đoạn vận hành.
Đơn vị xử lý nước thải.
Chưa đạt quy chuẩn.
Hiện tại, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đang tiến hành xử lý 26 trường hợp vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị được kiểm tra.
Phải nhanh chóng khắc phục các nội dung còn tồn tại.
Như xây dựng công trình xử lý nước thải.
Theo đúng nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được thông qua.
Trại nuôi heo của công ty cổ phần Phú Vinh.
Tại tổ 6, ấp Tân Phú.
Xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Có quy mô 10.200 con.
Kể từ lúc trại đi vào hoạt động.
Cũng chính là những tháng ngày.
Người dân tổ 6 phải sống trong cảnh ô nhiễm.
Đặc biệt là ô nhiễm nguồn nước.
Không khí và nỗi lo bệnh tật.
Đây là một trong những đường ống xả thải.
Trộn nước thải bẩn của trại nuôi heo.
Ra Suối Mau.
Bị người dân phát hiện.
Chất thải bẩn này sẽ hòa vào con suối.
Rồi chảy xuôi về khu dân cư.
Chỉ những hôm trời mưa thì nước suối mới có màu trong.
Vài ngày không mưa.
Nước của dòng suối này đen ngòm.
Và bốc mùi hôi thối.
Thì bà con ở đây.
Thì toàn bộ nói chung là không phải riêng cá nhân tôi.
Mà toàn bộ như là dân đây.
Kêu la um sùm.
Như là thúi nó thúi.
Rồi cái phần thúi là ở trên.
Cái phần ở dưới nước thì nó xả.
Kiến nghị với các cơ quan cấp trên.
Quan tâm cùng với xã.
Ngoài việc tuyên truyền vận động rồi.
Định kỳ tiến hành kiểm tra.
Và xử lý nghiêm khắc.
Để cái trang trại.
Chấp hành nghiêm quy định của nhà nước.
Việc phát triển chăn nuôi.
Nhất là nuôi heo.
Đang từng bước đem lại hiệu quả kinh tế.
Tuy nhiên, do không thực hiện đúng các quy định bảo vệ môi trường.
Nên để lại nhiều hệ lụy.
Do đó các cơ quan chức năng.
Phải thường xuyên kiểm tra.
Giám sát các công trình bảo vệ môi trường.
Tại các trại nuôi heo.
Để kịp thời xử lý và ngăn chặn.
Tình trạng xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Chúng tôi sẽ đề nghị các doanh nghiệp.
Mà có cái lưu lượng xả thải.
Mà từ 300 mét khối.
Thì chúng đề nghị họ.
Họ phải lắp đặt cái hệ thống quan trắc.
Tự động liên tục.
Và truyền số liệu về Sở Tài nguyên Môi trường.
Rồi là lắp đặt camera giám sát.
Có những biện pháp tích cực như thế.
Thì chúng ta mới có thể kịp thời.
Phát hiện và xử lý được.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ định kỳ kiểm tra.
Hoặc là chúng ta không có.
Các biện pháp tích cực.
Thì chúng ta khó thực hiện được cái giải pháp là.
Giám sát cái việc thực hiện.
Các công trình xử lý môi trường của họ.
Và chúng tôi cũng còn có một đề nghị mới nữa.
Là tất cả các doanh nghiệp.
Khi mà thông qua báo cáo đánh giá môi trường.
Đối với các trang trại chăn nuôi hiện nay đó.
Tôi đề nghị là họ phải có một con đường riêng.
Để cho các cái đội.
Các cái tổ kiểm tra đột xuất.
Để họ có thể đi vào ngay.
Cái khu xử lý nước thải trước.
Cũng không thể nào mà họ lợi dụng rằng.
Mình đi qua cái khu chăn nuôi của họ.
Thì sẽ gây ô nhiễm.
Bây giờ tôi đề nghị họ là trong tổng mặt bằng.
Họ phải bố trí ngay cho mình một con đường.
Đi bên hông hàng rào.
Của cái khu chăn nuôi đó.
Để chúng ta vào thẳng cái khu xử lý nước thải.
Để chúng ta kiểm tra.
Thì họ không có lý do gì để họ cản mình.
Không cho mình đi kiểm tra.
Báo chí đã tốn nhiều giấy mực phản ánh.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Nhiều lần kiểm tra, làm việc.
Nhưng đến nay, câu trả lời vẫn chỉ là lời hứa.
Ô nhiễm thì vẫn cứ ngang nhiên tồn tại.
Thách thức người dân và dư luận.
Câu hỏi đặt ra là bao giờ?
Những người dân sống gần trang trại nuôi heo.
Được hít thở không khí trong lành.
Và cuộc sống bình thường bao giờ trở lại.
Câu hỏi này cần sớm được Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Bình Phước có lời giải thấu tình.
Đạt lý cho người dân ở những khu vực.
Chung quanh các trang trại nuôi heo này.